Theo thông tin từ báo cáo của Ngân hàng Nhà nước vừa đưa ra, nợ xấu tiếp tục được tập trung xử lý.
Và tỷ lệ nợ xấu nội bảng của hệ thống đã giảm mạnh.
Cụ thể, tính từ năm 2012 đến cuối tháng 6 năm 2019, toàn hệ thống các tổ chức tín dụng.
Đã xử lý được khoảng hơn 930.000 tỷ đồng nợ xấu.
Trong đó, riêng năm 2018 đã xử lý được hơn 160.000 tỷ đồng nợ xấu.
Tỷ lệ nợ xấu nội bảng ước đến cuối tháng 6 năm 2019 là 1,9.
Nằm dưới ngưỡng 2%.
Như vậy là mức nợ xấu nội bảng đã đáp ứng ngưỡng mà chính phủ đặt ra.
Yêu cầu hệ thống ngân hàng phải bảo đảm thực hiện được cho năm hai nghìn hai mươi.